Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay Chủ nhật ngày mùng 9 tháng 4 sẽ có những nội dung chính sau đây.

trong hai tháng đầu năm hai nghìn mười bảy philippines là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của việt nam
Đưa công tác xây dựng Đảng ngày càng đi vào chiều sâu.
tuy nhiên việc nước này mới đây quyết định tạm dừng nhập khẩu gạo nước ngoài
đang gây lo ngại cho triển vọng gạo việt nam tại thị trường nước này

nguyên nhân do sản lượng gạo của philippines thu hoạch trong vụ này là một triệu tấn
nên ưu tiên tiêu thụ shipping

thiếu hụt khoảng một tám triệu tấn gạo nhưng sẽ không nhập khẩu trong vụ thu hoạch

gần một mười ba triệu tấn chiếm mười bảy thị phần đến năm hai nghìn mười sáu philippines chỉ nhập từ việt nam

theo trang thông tin về thủy sản seafoodshort com từ ngày một chín hai nghìn mười bảy bộ nông nghiệp mỹ sẽ giám sát
cá da trơn cá cha với một tên gọi thống nhất là catfish nghĩa là cá da trơn
cho đến khi quyết định trên có hiệu lực cá cha việt nam xuất khẩu sang mỹ vẫn chịu sự kiểm tra

Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam rất quan tâm và đang theo dõi, xác minh các thông tin vừa nêu. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cũng nhấn mạnh, như đã nhiều lần được khẳng định, Việt.
ban đầu cá cha xuất khẩu sang thị trường này dưới tên gọi catfish nhưng đến năm hai nghìn hai
về mỹ yêu cầu việt nam không được sử dụng tên catfish ghi trên bao bì vì thế cá cha
cá ba sa buộc phải lấy tên catfish tuy nhiên đến năm hai nghìn tám mỹ đưa ra luật mới

Lượng gạo của Philippines thu hoạch trong vụ này là 1 triệu tấn nên ưu.

ngược chiều trên cầu nhật tân tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền văn minh du lịch
đi ngược chiều trên cầu nhật tân điều này đã đạt được một tài xế đi ngược chiều trên cầu nhật tân
Trong clip được đăng tải vào ngày 6 tháng 4 trên mạng xã hội, mức phạt được áp dụng theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Theo đó, tài xế này bị phạt ở mức 1 triệu đồng cho hành vi đi ngược chiều, đồng thời tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Bốn trường hợp còn lại đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 2 công an thành phố Hà Nội.
Lái xe bị xử phạt là người đã điều khiển chiếc xe Ford EcoSport biển kiểm soát 30A 27531.
Đi ngược chiều trên cầu Nhật Tân vào chiều ngày 6 tháng 4.
Nguyên nhân là do vào thời điểm đó có vụ va chạm giao thông phía bên kia của cầu Nhật Tân.
Thấy ùn tắc nên một số lái xe đã quay đầu đi ngược chiều trên cầu mà không có hướng dẫn của cảnh sát giao thông. Đội cảnh sát số 2 chúng tôi đã thực hiện ngay ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Ban Chỉ huy phòng.
Là khẩn trương xác minh và mời người vi phạm lên trụ sở để thực hiện đúng các biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật. Thì cho đến chiều ngày hôm qua là đã có một trường hợp đầu tiên lên làm việc.
Chúng tôi cũng đã làm biên bản làm việc và xử phạt nghiêm theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Xử phạt tiền và tước giấy phép lái xe 2 tháng theo đúng quy định.
Đội cảnh sát giao thông số 2, Phòng Cảnh sát giao thông Công an Hà Nội đã lập biên bản xử phạt đối với lái xe vi phạm theo Nghị định 46 CP của Chính phủ.
Mức phạt từ 800.000 đồng đến 1,2 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng đối với 4 lái xe đi ngược chiều còn lại.
Đội cảnh sát giao thông số 2 đã xác định rõ nhân thân và đang chờ để xử lý.
Lái xe biển kiểm soát màu xanh được xác định thuộc Bộ Y tế cũng sẽ bị xử lý bình thường như các trường hợp vi phạm khác.
Tuy nhiên, chính phủ Malaysia đã quyết định cắt giảm khoản trợ cấp chi phí điều trị y tế này.
Bên cạnh đó, một loạt quy định nghiêm ngặt về quy trình nhập viện và thanh toán viện phí đối với bệnh nhân người nước ngoài cũng được Bộ Y tế Malaysia ban hành.
Odebrecht, công ty xây dựng lớn nhất Mỹ Latin, có trụ sở tại Brazil, đã tạo ra vụ bê bối tham nhũng lớn nhất thế giới trong lịch sử hiện đại.
Theo CNN, mạng lưới hối lộ của Odebrecht trải rộng trên cả bốn lục địa, liên quan đến các.
Trong khoảng thời gian từ năm 2001 đến năm 2016, công ty xây dựng Odebrecht đã đưa gần 800 triệu đô la tiền hối lộ cho các cá nhân.
Số tiền này được các lãnh đạo Odebrecht vận chuyển đi khắp thế giới thông qua một ngân hàng vỏ bọc để đến túi của các chính trị gia.
Một số trường hợp, các khoản hối lộ phải đi qua cửa của 4 tài khoản ngân hàng ẩn danh trước khi đến được đích cuối cùng.
Nhằm lấy được các hợp đồng từ chính phủ trong việc xây dựng các đường cao tốc, làm cầu, xây đập.
Các nhà điều tra đang xác định phạm vi có thể mở rộng đến các hợp đồng xây dựng cho Olympic Rio 2016 và FIFA World Cup 2018.
Tháng này, tòa án Mỹ sẽ ra phán quyết liệu Odebrecht có phải trả khoản tiền phạt kỷ lục lên đến 3,5 tỷ đô la hay không.
Một số nước trong khu vực Mỹ Latin đang mở rộng các vụ điều tra riêng, do đó tiền phạt có thể sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân đến đây cũng xin kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.